các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Có hàng chục nạn nhân bị các đối tượng trộm cắp chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng trong tài khoản ngân hàng.
Mới đây, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đưa ra khuyến cáo đến người dùng khi sử dụng các ứng dụng nộp thuế giả mạo.
Theo đó, một số người đã bị các đối tượng gọi điện thoại giả mạo là cán bộ công chức thuế, yêu cầu nạn nhân tải và cài đặt ứng dụng thông qua Zalo.
Ngay sau khi cài đặt ứng dụng giả mạo này, số tiền trong tài khoản ngân hàng của các nạn nhân đã bị đánh cắp.
Việc phòng tránh các nguy cơ.
Lừa đảo từ việc cài đặt các app, ứng dụng giả mạo là vấn đề đang được đặt ra.
Khi hiện nay số lượng nạn nhân từ các đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội, điện thoại ngày càng một gia tăng.
Trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay, những phân tích từ chuyên gia an ninh mạng Lê Thanh Tùng.
Sẽ mang đến cho quý vị khán giả những thông tin hữu ích để nhận diện các thủ đoạn này.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, có thể thấy hiện nay là việc các đối tượng.
Sử dụng các đường link, các app ứng dụng giả mạo lừa đảo người dùng thì không còn mới.
Tuy nhiên thì việc mà thành lập ra các app, ứng dụng giả mạo từ các cơ quan quản lý nhà nước thì đang mới bắt đầu xuất hiện.
Vậy thì qua đây có thể thấy là những cái vấn đề gì đang còn tồn tại ạ?
Việc sử dụng các cái ứng dụng mà liên quan tới các hoạt động trong hoạt động hàng ngày là rất cần thiết.
Mọi người đều mong muốn sử dụng.
Chính vì vậy thì lợi dụng cái điều này thì kẻ xấu đã thường là mạo danh các cái cán bộ của cơ quan nhà nước.
Và sau đó thì điện thoại cho các nạn nhân.
Thì hiện nay thì nó có thêm một cái vấn đề nữa là cái vấn đề lọt lộ dữ liệu cá nhân.
Nó cũng đang tràn lan ra, cho nên là khi mà người dân nhận được cái thông tin điện thoại là một người tự xưng là cán bộ cơ quan nhà nước.
Sau đó lại đọc đúng nhân thân, đọc số chứng minh, thậm chí địa chỉ nhà ra.
Thì lập tức là người dân dễ có cái niềm tin vào các cái thông tin mà kẻ xấu nói.
Sau đó thì kẻ xấu sẽ lại nói đúng cái vấn đề mà người dân đang quan tâm.
Chẳng hạn như là cài một cái ứng dụng liên quan đến hoạt động thuế chẳng hạn.
Và người dân lập tức là nhận cái đường link, lập tức là đi cài.
Và sau đấy thì sẽ bị lừa đảo chiếm đoạt tiền bạc hoặc là lọt lộ dữ liệu cá nhân.
Thì cái việc này là cái việc hiện nay đang là một cái vấn nạn.
Nó không chỉ dừng ở ứng dụng liên quan đến thuế mà tất cả rất nhiều cái lĩnh vực khác ấy.
Thì như vậy thì người dân cần phải hết sức để ý và lưu tâm những cái việc này.
Xin ông cho biết là để người dùng có thể phân biệt được những cái app ứng dụng giả mạo.
Hay là các app ứng dụng chính thống từ các cơ quan quản lý nhà nước thì đâu là những dấu hiệu cần được nhận biết ạ?
Thứ nhất là liên quan đến vấn đề nguồn gốc thì chúng ta cần phải tải nó theo hướng dẫn.
Từ các trang thông tin chính thức, từ các thông tin chính thức tại trụ sở.
Thông thường như các cơ quan nhà nước nếu như có yêu cầu tải ứng dụng.
Thì tại trụ sở cũng sẽ có những cái QR code để cho người dân có thể quét và tải ứng dụng chính thức.
Như vậy thì khi chúng ta bắt đầu truy cập từ những cái nguồn chính thống.
Thì chúng ta sẽ dẫn đến là chúng ta tải những cái file mà được chính thức được cung cấp bởi các cơ quan nhà nước.
Thì đấy là điều số 1.
Việc số 2 là nếu như chúng ta không.
Có những đường link mà chúng ta tìm kiếm ứng dụng.
Chúng ta cần phải tìm kiếm trên các kho ứng dụng chính thức của các đơn vị.
Mà cung cấp hệ điều hành cho điện thoại.
Mà hiện nay phổ biến là hệ điều hành iOS và hệ điều hành Android.
Thì chúng ta sẽ có cái chợ Google Store và chúng ta có cái App Store của iOS.
Thì chúng ta chỉ nên tải ứng dụng ở hai cái kho đấy.
Chúng ta không tuyệt đối không nên tải ứng dụng ở bất kỳ cái đường link nào.
Bởi vì kẻ xấu sẽ lợi dụng cái điều này để đưa cho chúng ta cài những cái ứng dụng mà có sẵn mã độc.
Vâng thưa ông, để phòng tránh việc lừa đảo từ các app ứng dụng giả mạo này.
Thì theo ông thì các cơ quan quản lý nhà nước cũng như là người dùng.
Cần phải có những cái khuyến cáo cẩn trọng như thế nào ạ?
Thì các cơ quan nhà nước thường là các cái hoạt động chính thống.
Thì sẽ có thông báo trên trang thông tin chính thức.
Sẽ có thông báo tại trụ sở hoặc là sẽ có tại các buổi làm việc trực tiếp.
Còn tất cả những thông tin liên lạc qua điện thoại hoặc tin nhắn.
Nếu mà hãn hữu nếu có thì thường chỉ mang tính hướng dẫn hoặc bổ trợ.
Chứ không phải là những yêu cầu chính thức.
Cho nên là khi tiếp nhận một cái thông tin yêu cầu nào đấy.
Mà cần cài đặt hoặc cần thực hiện những cái việc như là cung cấp mật khẩu.
Cung cấp mã OTP, cung cấp nhân thân.
Thì người dân cần phải có cái sự kiểm chứng lại rõ ràng.
Có cần phải có cái kiểm tra lại thông tin là ồ tại sao lại có cái yêu cầu như thế này.
Và sau khi nhận được cái yêu cầu cài đặt.
Giả sử như chúng ta nhất định cũng vẫn muốn cài đặt.
Chúng ta cần phải xem xét là cái ứng dụng đấy được đưa tới từ đâu.
Nguồn gốc cái đường link tải là cái gì.
Liệu nó có tới từ những cái kho ứng dụng chính thức không?
Của các hệ điều hành chúng ta đang dùng không.
Tuy nhiên là mọi cái yêu cầu này chúng ta cần phải hết sức là cẩn thận.
Cần phải kiểm chứng lại là liệu cái yêu cầu thông qua điện thoại.
Thông qua tin nhắn cần phải cài cái này có là yêu cầu chính thức từ cơ quan nhà nước không?
Một lần nữa xin cảm ơn ông về cuộc trao đổi ngày hôm nay.